Vực Nam Đồng Bằng và cả Hòa Bình, Sơn La. Trong hôm nay, khối không khí ổn định bao trùm khắp Bắc Bộ mang nắng sớm và đẩy nền nhiệt ở Bắc Bộ tăng nhanh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Lui xuống tới Trung Bộ và lúc này thì trời đã có nắng nhẹ, báo hiệu một ngày nắng sớm.
Cho suốt dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Và cường độ nắng sẽ tăng dần theo thời gian, mạnh về trưa và đầu giờ chiều.
Nhiệt độ tại đây vì thế tăng nhanh trở lại.
Cao nhất ngày phổ biến sẽ là 31 ba mươi bốn độ.
Người dân nên tranh thủ những ngày tạnh giáo có nắng này, tiến hành dọn dẹp lại nhà cửa, vệ sinh cầu cống.
Để có thể tránh tối đa các dịch bệnh mùa mưa lũ.
Trạng thái tạnh giáo có nắng cũng là kiểu thời tiết được dự báo cho các tỉnh thành.
Ở cả Tây Nguyên cũng như Nam Bộ trong khoảng thời gian từ giờ đến 15 giờ chiều.
Từ sau 15 giờ trở đi, dưới tác động của đới gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Thì mưa rông ở khu vực này sẽ gia tăng.
Tuy nhiên, thời gian mưa lại thường xuất hiện vào lúc chiều tối và đêm.
Vì thế nhìn chung là không gây trở ngại cho các hoạt động thường nhật của người dân trong ngày nghỉ cuối tuần.
Trên biển, dự báo trong 3 ngày tới, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì kiểu thời tiết tốt.
Tại đây thì ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng, gió đông đến đông nam hoạt động với cường độ cấp 3, cấp 4.
Mức sóng không hề cao, biển không hề động.
Vì thế mà các hoạt động hàng hải có thể diễn ra thuận lợi.
Trong khi đó, đối với vùng biển Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Thì gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ trung bình.
Mưa rông xuất hiện nhiều và cùng với đó là những con sóng dâng cao, biển hơi động.
Các tàu bè cần phải chú ý hiện tượng gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.